Người phát ngôn của Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định mục tiêu hàng đầu của nước Anh là khôi phục độc lập khỏi Liên minh châu Âu EU vào cuối năm nay.
Mục tiêu chính của Anh là kết thúc thời kỳ chuyển tiếp trước ngày 1 tháng 1 năm 2021, cho dù có đạt thỏa thuận thương mại với EU hay không.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh chính phủ Anh ngày 27 tháng 2 sẽ công bố nội dung mục tiêu đàm phán thỏa thuận thương mại của nước này với EU.
Tuyên bố cho thấy khả năng Anh sẵn sàng cho tình huống sẽ bước ra khỏi bàn đàm phán hơn là trình đề xuất theo yêu cầu của EU.
Liên quan đến vai trò giám sát của tòa án EU và liên kết tương lai với các quy định của EU.